các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Phú Yên vẫn đang tiến hành hoạt động khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi. Nạn nhân được xác định là vợ chồng ông Nguyễn Cu, bà Lê Thị Liền cùng với con gái là Nguyễn Thị Dương. Tối qua mẹ ông Cu về nhà thấy cửa đóng, bên trong tắt điện nên nằm ngủ trước hiên nhà. Đến gần 7 giờ sáng nay thì phát hiện ba nạn nhân tử vong trong nhà với nhiều vết máu. Thời gian gần đây chồng
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Hôm nay, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An Nguyễn Đức Trung đã trực tiếp đi kiểm tra tình trạng sụt lún.
Và chỉ đạo phải ưu tiên di rời khẩn cấp người dân ở những nơi có nguy cơ cao bị sụt lún, hố sâu tại huyện Quỳ Hợp.
Trước mắt ưu tiên di rời khẩn cấp người dân ở những nơi có nguy cơ cao bị sụt lún hố sâu.
Đây là yêu cầu tiên quyết trong việc bảo đảm tính mạng người dân.
Đồng thời sớm tìm ra nguyên nhân dẫn đến hiện tượng sụt lún nhà cửa, xuất hiện các hố tử thần trên địa bàn xã Châu Hồng. Chủ tịch tỉnh Nghệ An đã phê bình Sở Nông
Và Phát triển nông thôn trong việc chậm tham mưu báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh về phương án xử lý, yêu cầu kiểm điểm.
Làm rõ trách nhiệm của các bên liên quan, báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh trước ngày mười tháng 6.
Theo báo cáo mới nhất của Ủy ban nhân dân xã Châu Hồng, đến nay đã có 299 giếng nước bị cạn trơ đáy.
Nhà dân bị nứt nẻ, hàng chục hố tử thần, trong khi toàn xã chỉ có vỏn vẹn 900 hộ dân.
Trong khi đó, liên quan đến việc khai thác đá trắng trái phép trên núi Phá Cụm thuộc xã Châu Lộc, huyện Quỳ Hợp.
Tỉnh Nghệ An, Chủ tịch UBND huyện Quỳ Hợp vừa ký quyết định kỷ luật đối với 3 cán bộ UBND xã Châu Lộc.
Bao gồm ông Vi Văn Hùng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Châu Lộc bằng hình thức cảnh cáo.
Kỷ luật khiển trách đối với ông Lữ Văn Long, Bí thư Đảng ủy xã, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân xã Châu Lộc.
Và ông Hồ Xuân Hùng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Châu Lộc.
Cụ thể, ba cán bộ nêu trên đã có vi phạm trong quá trình thực hiện chức trách nhiệm vụ, tham mưu chỉ đạo.
Điều hành tổ chức thực hiện công tác quản lý nhà nước về khai thác, chế biến khoáng sản và bảo vệ môi trường trên địa bàn xã Châu Lộc.
Về mặt Đảng, chủ nhiệm Ủy ban kiểm tra huyện ủy Quỳ Hợp cũng đã kỷ luật cảnh cáo đối với ông Vi Văn Hùng.
Ông Lữ Văn Long và ông Hồ Xuân Hùng cùng bị kỷ luật khiển trách.
Đối với nữ cán bộ địa chính xã Châu Lộc hiện đang nuôi con nhỏ nên chưa có quyết định kỷ luật.
Trước đó vào chiều ngày 13 tháng 7 năm ngoái, Công an tỉnh Nghệ An đã ập vào kiểm tra phát hiện.
Bắt quả tang hàng chục người đang sử dụng các phương tiện máy móc khai thác đá trái phép tại khu vực núi Phá Cụm.
Cơ quan điều tra xác định số khoáng sản là đá hoa trắng, các loại bị khai thác trái phép có khối lượng khoảng 1.200 mét khối.
Người tổ chức hoạt động khai thác khoáng sản trái phép là Trần Văn Bảy, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Hồng Bảo Ngọc.
Bị khởi tố về tội vi phạm quy định về nghiên cứu thăm dò khai thác tài nguyên.

Cũng khiến tình trạng ngập úng tại đây mỗi lúc một dâng cao. Trên phố Hàng Chiếu, một cây xanh bất ngờ bật gốc đè trúng xe ô tô đang di chuyển.
Theo công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội, lượng mưa đo được tại một số khu vực nội thành đến 3 rưỡi chiều nay như sau.
Khu vực quận Ba Đình, lượng mưa là hơn 110 mm, Hai Bà Trưng 101 mm, Đống Đa 100,4 mm, Thanh Xuân 105,5 mm, Cầu Giấy hơn 133 mm, Nam Từ Liêm hơn 128 mm.
Những khu vực trên được xác định là điểm ngập cố hữu khi Hà Nội có lượng mưa trên 50 mm.
Khả năng kéo dài liên tục. Dự kiến các điểm ngập sẽ rút hết nước sau khi mưa dứt khoảng 2 tiếng.
Theo Trung tâm Dự báo.
Khí tượng thủy văn, không chỉ tại Hà Nội, vùng núi Bắc Bộ có mưa rào và dông rải rác.
Riêng khu vực Lào Cai, Hà Giang, Yên Bái, Tuyên Quang, Bắc Kạn, Cao Bằng có mưa vừa với lượng mưa từ 20 đến 40 mm.
có nơi mưa to trên 60 mm, thời gian mưa tập trung vào đêm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh vùng núi Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Chính vì vậy, người dân cần đặc biệt lưu ý khi lưu thông trong điều kiện thời tiết nguy hiểm để đảm bảo an toàn cho bản thân.
Thưa quý vị, khám chữa bệnh bằng y học cổ truyền đã và đang là lựa chọn của nhiều người bệnh.
Nhất là khi mà tỷ lệ mắc các bệnh chấn thương, các bệnh thần kinh và cơ xương khớp đang ngày càng nhiều do thói quen ngồi văn phòng ít vận động.
Tại huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương có một lương y trẻ tuổi chuyên chữa bệnh bằng phương pháp bấm huyệt.
Không sử dụng thuốc trong điều trị bệnh.
Bằng những phương pháp chữa bệnh độc đáo, người lương y này luôn nhận được sự tin yêu, tín nhiệm của người bệnh.
Đặc biệt là những bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Và trung tâm khám chữa bệnh của anh cũng đã trở thành một ngôi nhà yêu thương của các bệnh nhân nghèo trên cả nước.
Anh Nguyễn Sĩ Chiến, 28 tuổi ở huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh, bị bệnh động kinh từ năm 2000.
Anh được gia đình đưa đi chạy chữa 4 năm các nơi nhưng bệnh không tiến triển.
Mỗi ngày anh lên cơn co giật 4 đến 5 lần.
Thời gian chữa bệnh lâu dài, tốn.
Kém khiến cuộc sống gia đình cũng gặp nhiều khó khăn.
Được người quen giới thiệu, đầu năm 2021, gia đình đã đưa anh Chiến đến gặp lương y Trần Văn Linh ở huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Sau một thời gian được lương y Trần Văn Linh giúp khám chữa bệnh, bệnh tình của anh Chiến đã thuyên giảm.
Đến nay đã không còn hiện tượng co giật, đã sinh hoạt bình thường trở lại.
Nó nhiều khi đến bữa ăn không có ăn được cơm cậu. Nghĩ đến con mà không biết có khỏi không, khổ lắm.
Cho nên giờ nhờ thầy Ninh chữa cho cháu thì cũng nó không đỡ.
Thôi, cảm ơn thầy. Đến bây giờ là cũng phải hơn một năm rồi nhưng cháu cũng không có hiện tượng co giật.
Tôi là sinh bé thứ ba xong thì là tôi bị đau ở cái vùng thắt lưng.
Tôi có đi khám tại bệnh viện, bác sĩ chẩn đoán tôi bị thoát vị đĩa.
Tôi đã từng uống rất nhiều loại thuốc cũng như là đi các cái bệnh viện lớn để chữa trị.
Tuy nhiên là chỉ uống thuốc được một thời gian ngắn thì là nó lại bị đau trở lại.
Đến với lương y Trần Văn Linh thì tôi không phải dùng bất kỳ một loại thuốc uống nào hết.
Mà tôi chỉ vật lý trị liệu.
Bắt đầu từ ngày đầu tiên thì tôi đã cảm nhận được là mình hết đau.
Mình không còn cảm giác đau.
Nhưng mà sau khi tôi đắp thuốc được 10 ngày thì cái hiện tượng đau của tôi thì hoàn toàn nó không còn nữa.
Đi khám lại và chụp chiếu tại bệnh viện thì là kết quả của tôi là tôi không bị thoát vị đĩa đệm nữa.
Bệnh nhân đến với tôi là tôi đều là đồng cảm và đặt cái mình vào cái tâm trạng người bệnh.
Bệnh nhân đau giống như mình đau.
Như những bệnh nhân khó khăn đến với tôi thì.
Tôi cũng chữa cho là miễn phí để mong bệnh nhân đến với mình là bệnh khỏi nhanh.
Những bệnh nhân khi khỏi thì tôi thấy là rất mừng.
Mừng cho họ.
Bản thân tôi là tôi cũng mừng là vì mình là cái nghề của mình là chuyên sâu, mình cũng giúp được cho những bệnh nhân nhanh khỏi.
Lương y Trần Văn Linh là người may mắn bén duyên với nghề y của gia đình.
Anh được truyền lại bí kíp bấm huyệt để chữa bệnh.
Đây là một phương pháp y học được khuyến khích áp dụng trong thời hiện đại.
Hạn chế không dùng thuốc đến mức có thể.
Là người ham học hỏi, lương y Trần Văn Linh luôn tìm kiếm những phương pháp điều trị tốt nhất cho bệnh nhân.
Mới đầu cũng chỉ là có ít bệnh nhân.
Dần dần thì đến nay hiện tại của tôi là bệnh nhân là các tỉnh trong nước và ngoài nước.
Ngày bệnh nhân thì một ngày thì cũng tiếp đón từ 15 đến 20 bệnh nhân.
Phòng khám tôi là luôn luôn mở rộng, chào đón tất cả những bệnh nhân trên mọi miền của Tổ quốc có những hoàn cảnh khó khăn.
Lương y của Trần Văn Linh.
Là một lương y phải nói rằng có đức, có tài, hoạt động rất tích cực trong phong trào khám chữa bệnh cho người dân.
Mặc dù trong cái thời gian vừa qua là cái dịch bệnh Covid là coi nó cũng kéo dài.
Mà lương y cũng là người có tâm huyết trong hoạt động, quá trình hoạt động của phong trào.
Nhờ sự cống hiến không mệt mỏi cho nền y học nước nhà.
Mới đây, trong chương trình Việt Nam hội nhập, Lương y Trần Văn Linh vinh dự nhận giải thưởng Lương y tiêu biểu.
Vì sức khỏe nhân dân, giải thưởng là động lực to lớn giúp lương y Trần Văn Linh phấn đấu hơn nữa trong sự nghiệp.
Giúp đỡ bệnh nhân đương đầu với bệnh tật và sống khỏe trở lại.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với những thông tin đáng chú ý khác trong bản tin nhịp sống 24/7 từ trường quay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
mở đầu bản tin nhịp sống hai mươi bốn trên bảy
bản tin nhịp sống hai mươi bốn trên bảy sẽ là những tin tức tổng hợp
Kính thưa quý vị, sáng ngày 29 tháng 5 trên địa bàn phường An Hòa, thành phố Rạch Giá vừa xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa một xe ben và một xe máy, làm người điều khiển xe máy bị cán nát chân.
Vào thời điểm trên, xe ben mang biển kiểm soát 68C 06325 do tài xế 37 tuổi ngụ thành phố Rạch Giá điều khiển, theo hướng từ Rạch Sỏi về Rạch Giá.
Khi đến ngã tư đường Nguyễn Trung Trực và đường Lê Hồng Phong thì bất ngờ va chạm mạnh với xe máy do một người đàn ông khoảng 60 tuổi điều khiển.
Người dân tại hiện trường cho biết thời điểm trên, hai xe lưu thông cùng chiều, xe máy chạy trước.
Khi đến gần ngã tư có tín hiệu giao thông thì giảm tốc độ và bị xe ben chạy phía sau va chạm vào.
Sau tai nạn, chiếc xe máy và người đàn ông dính chặt dưới gầm xe ben với chân trái bị dập nát.
Ngay sau đó, người dân tại hiện trường đã nhanh chóng có mặt hỗ trợ đưa người đàn ông bị tai nạn ra khỏi gầm xe.
Sơ cứu vết thương và gọi điện thoại cho cơ quan công an và y tế đến chở người bị nạn đi cấp cứu.
Nhận được tin báo, cơ quan chức năng nhanh chóng có mặt tại hiện trường, khám nghiệm và điều tra nguyên nhân.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Với hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, đối tượng Nguyễn Phi Hồng, 25 tuổi, ngụ tại phường Xuân Trung.
Thành phố Long Khánh, Đồng Nai đã bị công an thành phố Long Khánh khởi tố, bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, ngày 23 tháng 5, lực lượng phối hợp với đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về kinh tế ma túy công an thành phố Long Khánh và công an phường Xuân Trung bắt quả tang Hồng.
Đang tàng trữ trái phép chất ma túy tại nhà ở khu phố 1 phường Xuân Trung, thu giữ 14 gói ma túy đá.
Loại có trọng lượng hơn 6,6 gram, loại metafetamin, một nỏ thủy tinh.
Qua đấu tranh, Hồng khai nhận bản thân nghiện ma túy, số ma túy trên y mua với giá 2 triệu đồng.
Của một đối tượng ở địa bàn huyện Trảng Bom về để sử dụng dần thì bị bắt.
Thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh Đồng Nai, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã tập trung triệt phá nhiều vụ tàn trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Liên quan đến vụ việc phụ huynh tố con gái bị bạn học đánh tại trường quốc tế American Academy tp Hcm.
Đang lan truyền nhanh trên mạng xã hội, Bộ Giáo dục và Đào tạo có công văn.
Gửi Ủy ban Nhân dân tp Hcm về việc chỉ đạo nhanh chóng xử lý vụ việc.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Ủy ban Nhân dân tp Hcm chỉ đạo các cơ quan đơn vị chức năng có liên quan.
Nhanh chóng xác minh thông tin và xử lý vụ việc kịp thời đúng quy định.
Đảm bảo an toàn và ổn định tâm lý cho học sinh, giáo viên và phụ huynh.
Thông tin xử lý vụ việc gửi về Bộ Giáo dục và Đào tạo trước ngày 31 tháng 5. Trước đó, mạng xã hội lan truyền thông tin liên quan vụ em học sinh nữ bị đánh tại trường quốc tế.
American Academy ISHCMCAA ở An Phú, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 26 tháng 5.
Cụ thể, một phụ huynh có con hiện đang theo học tại trường này cho biết.
Con mình đã bị một bạn học đánh, giáo viên nhìn thấy nhưng không can ngăn.
Ba học sinh khác vào can ngăn bảo vệ bạn cũng bị đánh bị thương.
Hiện cả bốn em đang có biểu hiện sang chấn tâm lý, hoảng loạn, tức ngực, trên người có vết xước, bầm tím.
Sáng ngày 29 tháng 5, Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động tổ chức lễ bế giảng khóa huấn luyện công dân.
Thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân năm hai.
2022 tại Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Đông Nam Bộ, phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai. Năm.
Năm 2022, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Bộ được lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Giao nhiệm vụ quản lý huấn luyện 1.423 công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Đây là một trong những nhiệm vụ chính trị trọng tâm, thường xuyên của lực lượng cảnh sát cơ động.
Nhằm bổ sung lực lượng cho bộ tư lệnh cũng như công an các tỉnh.
Góp phần nâng cao hiệu quả công tác phòng chống và đấu tranh trấn áp các loại tội phạm.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong công cuộc bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trực tự an toàn xã hội.
Mà Đảng, Nhà nước và nhân dân tin tưởng giao phó.
Theo đó, công tác tổ chức tiếp nhận và huấn luyện 1.423 công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Năm 2022 tại trung đoàn đã thành công tốt đẹp, theo đúng nội dung chương trình huấn luyện đã được phê duyệt.
Cụ thể, công tác tổ chức kiểm tra đánh giá kết quả các nội dung có 100% chiến sĩ tham gia kiểm tra đạt yêu cầu.
Trong đó có trên 70% đạt khá giỏi.
Song song với công tác huấn luyện, các công tác đảng, công tác chính trị, bảo vệ nội bộ.
Công tác đảm bảo hậu cần doanh trại đều được thực hiện tốt.
Qua nhận xét và đánh giá, sau 2 năm triển khai thực hiện có thể khẳng định.
Chủ trương của Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an giao cho Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Tổ chức huấn luyện công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân của công an các đơn vị địa phương.
Là hoàn toàn đúng đắn, nhằm thống nhất và nâng cao chất lượng công tác huấn luyện đầu vào của lực lượng công an nhân dân.
Thời gian gần đây, trên địa bàn tỉnh Đồng Nai liên tiếp xảy ra một số vụ cướp giật tài sản người dân.
Gây ra tâm lý lo lắng trong người dân.
Nhóm cướp giật thường rào xe máy qua các tuyến đường vắng người và tìm người đi xe máy một mình.
Để ép sát cướp giật tài sản, nếu như nạn nhân chống cự, nhóm có thể hành hung.
Đây là nhóm cướp giật liên huyện vừa bị công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai triệt phá.
Theo hồ sơ công an, đây là những đối tượng không nghề nghiệp.
Sáu đối tượng bao gồm Thân Thế Huỳnh 21 tuổi, Phạm Quốc Anh Hào 19 tuổi, Thân Thế Hùng 28 tuổi.
Nguyễn Hoàng Bảo 21 tuổi, Ngô Văn Thành 28 tuổi và Nguyễn Mai Vũ Hảo 27 tuổi.
Cả sáu ngụ xã Giang Điền, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã bàn bạc rủ nhau đi trên xe máy loại phân khối lớn.
Theo nhóm từ 2 đến 4 người trên địa bàn các xã giáp ranh của huyện Trảng Bom, Long Thành thống nhất định quán.
Khi thấy con mồi đi một mình, chúng áp sát cướp giật rồi nhanh chân tẩu thoát.
Từ cuối tháng 1 đến cuối tháng 4 năm nay, nhóm đối tượng trên thực hiện hơn 10 vụ cướp giật tài sản.
Tài sản mà chúng cướp được lên đến hàng trăm triệu đồng tiền mặt, nhiều điện thoại và nhiều tài sản có giá trị khác. Sau khi gây án, các đối tượng.
Ăn nhậu rồi chia nhau tiêu xài hàng ngày. Riêng các loại giấy tờ của các nạn nhân, chúng thường vứt đi để phi tang. Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận.
Còn đây là nhóm bốn đối tượng gồm Danh Nhật Trường, 20 tuổi, quê tỉnh Kiên Giang.
Nguyễn Ngọc Phước, 19 tuổi, ngụ xã Phước Thiện, huyện Nhân Trạch.
Nguyễn Tấn Đạt, 19 tuổi, quê tỉnh An Giang và Lê Thanh Dễ, 18 tuổi, quê tỉnh Sóc Trăng.
Cả bốn tạm trú huyện Nhân Trạch.
Vừa bị công an huyện khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ hành vi cướp, cướp giật tài sản.
Các đối tượng ăn mặc giả gái thường mang hung khí.
Thời điểm gây án vào đêm khuya, đường vắng.
Khi thấy con mồi, chúng dàn cảnh gây hấn đánh nhau rồi mang hung khí hù dọa hoặc xin đểu tiền.
Rồi khống chế nạn nhân cướp tài sản.
Bước đầu chúng khai nhận đã thực hiện hơn 10 vụ cướp cướp giật tài sản.
Trên địa bàn các xã giáp ranh khu công nghiệp Nhân Trạch, huyện Nhân Trạch.
Người dân đi một mình hay là đi hai người trong buổi tối.
Nên tụi tôi liền chặn hồ xe rồi đe dọa để cướp tài sản.
Khi người dân bỏ chạy, chúng tôi lấy tài sản đem về.
Chúng tôi mặc đồ nữ để tránh sự theo dõi của công an và người dân.
Qua đây cũng khuyến cáo người dân là cần phải nêu cao tinh thần cảnh giác.
Đi trên đường, người dân không nên mang tài sản, vật chất có giá trị.
Theo người. Mọi người cũng nên là hạn chế đi vào các cái con hẻm.
Những cái đường vắng người và những cái giờ là khuya, đêm khuya.
Không có người qua lại, rất nguy hiểm.
Chúng sẽ lợi dụng vào đó, sẽ tấn công và cướp tài sản.
Và có thể là gây án mạng cho người dân.
Tội phạm cướp, cướp giật tài sản thường mang tính manh động liều lĩnh.
Do vậy, người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác các loại tội phạm này.
Và có biện pháp tự bảo vệ tài sản của mình.
Chính quyền các cấp tiếp tục đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Triển khai rộng rãi mô hình camera an ninh để phòng ngừa các loại tội phạm.
Kính thưa quý vị, nhằm giúp cho đoàn viên người lao động từng bị nhiễm Covid-19.
Có điều kiện thăm khám, theo dõi sức khỏe và điều trị hậu Covid-19.
Để mọi người an tâm trong lao động và sản xuất.
Liên đoàn Lao động thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp ra mắt điểm.
Khám bệnh cho đoàn viên, công nhân lao động sau khi bị nhiễm Covid-19 đã điều trị xong.
Mô hình này sẽ duy trì hoạt động khám đều đặn vào chiều thứ ba và thứ sáu hàng tuần.
Cho đến hết tháng 5 này.
Đã có hơn 600 đoàn viên người lao động đã đăng ký để được tầm soát sức khỏe.
Tư vấn hỗ trợ điều trị phục hồi sau nhiễm covid mười chín.
Tất cả đều miễn phí.
Hoạt động khám chữa bệnh cho đoàn viên và người lao động là một trong những nội dung.
Thực hiện trong tháng công nhân năm 2000.
Mục đích nhằm kịp thời phát hiện những.
Di chứng cũng như là bệnh lý giai đoạn hậu Covid của đoàn viên và người lao động.
Qua đó đưa ra các biện pháp xử lý, điều trị để đảm bảo sức khỏe cho đoàn viên và người lao động.
Từng mắc Covid-19, anh Trịnh Minh Tú cảm thấy sức khỏe của mình không được như trước.
Những thông tin về các di chứng của hậu Covid-19 cũng làm anh khá lo lắng.
Vì thế anh đã tranh thủ thời gian đến khám hậu Covid khi hay tin có điểm khám miễn phí này.
Nếu mà không có sự hỗ trợ như thế này thì chắc sẽ.
Anh em ít người được cơ hội mà để thăm khám sức khỏe hậu Covid.
Nhờ có buổi khám bệnh này mà để anh em có sức khỏe tốt hơn để phục vụ vào sản xuất.
Với công nhân lao động nghèo, kiếm sống hàng ngày đã chật vật.
Thì chuyện chăm sóc sức khỏe càng khó hơn.
Do vậy, hoạt động khám hậu Covid-19 miễn phí không chỉ giúp anh chị em công nhân.
Có điều kiện chăm sóc cho sức khỏe, an tâm trong công việc.
Mà đây cũng là cách làm thiết thực để thể hiện sự quan tâm chăm lo của các cấp công đoàn với người lao động.